Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau vừa cho biết, sau khi lấy mẫu gửi xét nghiệm.
Người đang cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh Cà Mau đều có kết quả âm tính với COVID-19.
Đây là những người từ các địa phương khác trên chuyến bay từ Thái Lan về sân bay Cần Thơ.
Để thực hiện cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh.
Hiện nay sức khỏe của những người này đều ổn định và sẽ được tiếp tục theo dõi đủ 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế.